Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc, 107,6 độ Kinh Đông, cách Nam Định 130 km, cách Thanh Hóa 170 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 đến cấp 10, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Từ đêm nay 16 tháng 8, vùng tâm bão với sức gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh từ Hải Phòng đến Nghệ An.
Sau đó bão sẽ đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, ở Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa bão, gió mạnh cấp 7, cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Ở huyện đảo Bạch Long Vĩ, gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Huyện đảo Cô Tô gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển trên vịnh Bắc Bộ cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Do ảnh hưởng của bão, từ tối ngày 16 tháng 8, trên đất liền khu vực ven biển các tỉnh Hải Phòng, Thái Bình, Nghệ An có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, từ đêm tăng lên cấp 8, giật cấp 10.
Các tỉnh Nam Định, Ninh Bình, Bắc Thanh Hóa có gió bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.